Trước tình hình vào ngày hôm qua 20 tháng 12, áp thấp nhiệt đới đã đi vào Biển Đông và mạnh lên thành cơn bão số 14.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tp Hcm đã yêu cầu các đơn vị địa phương.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng chống bão, đảm bảo an toàn cho người dân trên địa bàn thành phố.
Các đơn vị địa phương, đặc biệt là huyện Cần Giờ, cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để kịp thời triển khai ứng phó, phương án thường xuyên thông báo với các thuyền trưởng.
Chủ tàu cá, tàu hàng, phương tiện vận tải trên biển và dân cư ven biển biết diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Kiểm đếm nắm chắc số lượng vị trí, số đăng ký tàu thuyền, số lượng thuyền viên trên mỗi tàu.
Theo cảnh báo, cơn bão số 14 có hướng di chuyển rất khó lường và rủi ro cao cho tàu thuyền.
Do bão tương tác với khối không khí lạnh có thể đổi hướng nên tàu thuyền không được chủ quan.
Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố, Công an thành phố và Cảng vụ Hàng hải thành phố.
Duy trì sẵn sàng lực lượng, phương tiện, trang thiết bị để tham gia công tác tìm kiếm, cứu nạn, cứu hộ khi có yêu cầu.